Theo thống kê, hiện nay trên địa bàn tỉnh Kon Tum có 6.000 người khuyết tật.
Trong đó hơn 3.300 người khuyết tật đã được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Theo Nghị định số 136 của Chính phủ, quy định chính sách trợ giúp xã hội.
Đối tượng bảo trợ xã hội được nhà nước cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Người khuyết tật khi đi khám chữa bệnh được Quỹ bảo hiểm y tế thanh toán 100% theo quy định.
Việc được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí tạo điều kiện thuận lợi cho người khuyết tật.
Tiếp cận với các dịch vụ y tế tốt, được chăm sóc sức khỏe tốt hơn.
Và giúp họ vơi bớt đi những khó khăn, vươn lên ổn định đời sống, hòa nhập cộng đồng.